Của các đối tượng. Gia đình tôi là cùng vay ngân hàng và đến giờ thì nói thật sự là như cùng túng quẫn, tức là không gọi là cái tiền cho con ăn học thì chỉ là như làm cũng chả đủ để cho con ăn học, còn tiền ngân hàng thì cũng có thể là khả năng là cũng đẩy gia đình tôi cũng như tất cả mọi người là cũng vào vì túng quẫn. Và cái tổng cái số tiền để đi được đường dây này ấy, lúc đầu là chỉ có 25 ngàn, nhưng mà sau dần là tăng lên đến 40 ngàn, 40 ngàn đô. Nhưng mà đối với trường hợp của tôi thì là tôi chỉ đóng đến 36.300 đô la. Đời mai chả thấy bay đâu cả, nhưng mà tiền thì như đóng cả rồi, không có khả năng chi trả. Anh Hiệu chỉ là một trong số hơn 400 lao động là nạn nhân của các đối tượng.
Trong vụ tổ chức môi giới người đi nước ngoài do Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Nghệ An thụ lý.
Đến thời điểm hiện tại, cơ quan an ninh điều tra đã thực hiện lệnh tạm giam 4 tháng.
Đối với bốn đối tượng gồm Lê Duy Anh, chú tại xã Quang Tiến, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Đóng vai trò chủ mưu, Trần Thị Hà, trú tại thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Và Trần Thị Thành, Hồ Thị Hằng cùng chú tại thành phố Vinh.
Trong quá trình tuyển dụng lao động, Lê Duy Anh lừa đảo mọi người, tự nhận mình là giám đốc.
Của một công ty xuất khẩu lao động có uy tín.
Người lao động muốn sang Úc thì chỉ cần tốt nghiệp trung học phổ thông.
Mọi thủ tục đã có phía bên Úc lo, thời gian xuất cảnh nhanh.
Thủ đoạn của các đối tượng là trực tiếp gặp người dân để tư vấn, hứa hẹn.
Sẽ đưa họ sang Úc làm việc ở công ty thu mua nông sản và trái cây.
Với công việc nhẹ nhàng, lương thu nhập từ 80 đến 100 triệu đồng trên một tháng.
Bảo chỉ cần nộp hộ chiếu, ảnh để các đối tượng làm thủ tục và chi phí.
Khoảng 20.
20.000 USD. Sau khi tiếp nhận hồ sơ làm thủ tục.
Lê Duy Anh đã câu kết với một số đối tượng ở Malaysia gặp các lao động.
Và tạo lòng tin để những người này yên tâm để Lê Duy Anh làm thủ tục đưa họ sang Úc.
Qua vụ việc trên, mỗi người lao động nếu có nhu cầu sang nước ngoài làm việc.
Thì cần tìm hiểu đầy đủ, kỹ lưỡng về các cơ quan, tổ chức, cá nhân.
Được cấp phép về xuất khẩu lao động nhằm tránh được những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Vào khoảng 14 giờ chiều ngày hôm nay trên đường Hồ Tùng Mậu, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông khiến một người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin từ các nhân chứng có mặt tại hiện trường cho biết.
Xe tải đầu kéo đang lưu thông hướng Hồ Tùng Mậu, giao vành đai 3.
Khi đến đoạn rẽ hướng Phạm Hùng thì bất ngờ va chạm với xe đạp điện do một người phụ nữ điều khiển.
Vụ va chạm đã khiến chiếc xe đạp điện văng ra ngoài.
Còn người phụ nữ bị cuốn vào bánh xe sau dẫn đến tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường, phân luồng hướng dẫn tránh ủn tắc giao thông.
Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, vào ngày 5 tháng 11, Ủy ban Kiểm tra tỉnh Sơn La đã ban hành thông báo về kết quả.
Kiểm xem.
Thi hành kỷ luật với tổ chức đảng, đảng viên có vi phạm liên quan đến kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại Sơn La.
Theo đó thì tiến hành kỷ luật đối với 83 đảng viên có vi phạm liên quan, phê bình nghiêm khắc 9 đảng viên.
Đang kiểm tra xem xét đối với 6 đảng viên và chưa xem xét theo quy định đối với 2 đảng viên đang nghỉ thai sản.
Trong số đảng viên bị kỷ luật có 46 người là cha mẹ của thí sinh được nâng điểm trái quy định.
Trước đó, Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật đối với ông Hoàng Tiến Đức, tỉnh ủy viên.
Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La bằng hình thức cắt tất cả các chức vụ trong Đảng ủy Ban Kiểm tra Trung ương.
Cũng như thi hành kỷ luật đối với ông Phạm Văn Thủy, tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Sơn La bằng hình thức cảnh cáo.

trước đó ủy ban kiểm tra trung ương ban bí thư đã thi hành kỷ luật đối với ông hoàng tiến đức tỉnh ủy viên phó chủ tịch ủy ban nhân dân tỉnh sơn la bằng hình thức cảnh cáo